Vào khoảng 4 giờ ngày 5 tháng 5, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại km 108 900 trên tuyến quốc lộ 19, đoạn qua đèo Mang Yang thuộc địa phận xã Hà Tam, huyện Đắc Pơ, tỉnh Gia Lai, khi hai xe container va chạm với nhau.
Vụ tai nạn đã làm ba người tử vong khi bị thiêu cháy trong xe.
Thông tin ban đầu xác định thời điểm trên xe ô tô đầu kéo biển kiểm soát 81C07797 kéo theo rơ móc chở gỗ do tài xế Châu Đạt Toàn, 40 tuổi điều khiển hướng Gia Lai đi Bình Định.
Khi đến địa điểm trên thì xảy ra va chạm với xe đầu kéo biển kiểm soát 51C 91302 kéo theo rơ móc chở xoài lưu thông hướng cùng chiều.
chưa rõ người điều khiển.
Trên xe có ba người, trong đó xác định được danh tính hai nạn nhân là Lê Minh Huy.
Tuổi và Phạm Thế Duy, 29 tuổi, đều trú tại huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Sau khi xảy ra va chạm, đầu xe kéo chở xoài đã bốc cháy và lan sang phần rơ móc của xe chở gỗ.
Ngọn lửa đã thiêu rụi toàn bộ xe 51C 91302 và ba nạn nhân mắc kẹt trong đầu xe cũng bị thiêu cháy, thi thể biến dạng hoàn toàn.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường, phân luồng đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn giao thông đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.